Môi trường, Ủy ban Kiểm tra Quân ủy Trung ương, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Khánh Hòa, Cục Quản lý Công sản Bộ Tài chính, Công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên quản lý và phát triển nhà Hà Nội, Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an thành phố Hà Nội. Trong thời gian tới, Hộp thư truyền hình và Ban bạn đọc báo Nhân dân rất mong nhận được sự hợp tác giúp đỡ của các cấp, các ngành, các cơ quan, đơn vị, tổ chức chính trị xã hội để chúng tôi trả lời bạn đọc và khán giả truyền hình.
Cho thuê trong tương lai. Vâng, thưa luật sư, cũng liên quan đến hợp đồng cho thuê thì khán giả Nguyễn Thị Thu Thủy ở thành phố Hồ Chí Minh có câu hỏi như sau.
Tôi có ký kết hợp đồng thuê một căn hộ với chủ nhà trong thời gian 2 năm.
Tuy nhiên, không rõ vì lý do gì chủ nhà đã thông báo bằng điện thoại với tôi về việc sẽ đơn phương chấm dứt hợp đồng thuê nhà với tôi vào cuối tháng này.
Thực sự tôi rất bức xúc, tôi không vi phạm gì trong quy định hợp đồng.
Trong trường hợp này, chủ nhà trọ đơn phương chấm dứt hợp đồng như vậy là đúng hay sai?
Xin chào bạn Thủy.
Tôi xin được tư vấn bạn như sau.
Căn cứ theo quy định tại điều 472 Bộ luật Dân sự năm 2015 về hợp đồng thuê tài sản và điều 132 Luật Nhà ở năm 2014 quy định về việc đơn phương chấm dứt hợp đồng thuê nhà thì.
Theo như thông tin mà bạn cung cấp, giữa bạn và chủ nhà có ký kết với nhau hợp đồng thuê nhà có thời hạn thuê là 2 năm.
Tuy nhiên, bên bạn, tức là bên thuê nhà, không có bất kỳ hành vi nào vi phạm quy định của pháp luật, không vi phạm nghĩa vụ hợp đồng thuê nhà.
Nhưng chủ nhà.
Có thông báo với bạn về việc chấm dứt hợp đồng thuê nhà, chỉ thông báo bằng điện thoại trong thời hạn vài ngày.
Vậy rõ ràng, trong trường hợp này, việc đơn phương chấm dứt hợp đồng thuê nhà của chủ nhà là trái quy định của pháp luật, không báo trước cho bạn trong thời hạn 30 ngày, không có căn cứ để chấm dứt hợp đồng.
Trường hợp này, rõ ràng giữa bạn và chủ nhà có thỏa thuận ký kết hợp đồng với nhau nên bạn cần xem xét kỹ hợp đồng quy định về vấn đề này như thế nào.
Có điều khoản quy định về phạt hợp đồng không?
Quy định về vấn đề bồi thường khi đơn phương chấm dứt hợp đồng thuê nhà không?
Trường hợp trong hợp đồng không có thỏa thuận về vấn đề phạt vi phạm thì bạn có quyền yêu cầu chủ nhà hoặc làm thủ tục khởi kiện ra tòa án có thẩm quyền yêu cầu chủ nhà bồi thường vì việc chấm dứt hợp đồng thuê nhà trái pháp luật.
Đồng thời bồi thường cho bạn thêm một khoản tiền về việc chấm dứt hợp đồng đã ảnh hưởng đến hoạt động kinh doanh của bạn.
Bạn có nghĩa vụ chứng minh các thiệt hại xảy ra để yêu cầu bồi thường theo đúng quy định của pháp luật. Vâng, xin cảm ơn luật sư đã trả lời những băn khoăn thắc mắc của khán giả truyền hình Nhân dân. Thưa quý vị và
bạn có nghĩa vụ chứng minh các thiệt hại xảy ra để yêu cầu bồi thường theo đúng quy định của pháp luật
Chiều khi thấy cảnh sát giao thông. Việc này tiềm ẩn nguy cơ gây mất an toàn giao thông cho các phương tiện khác.
Đề nghị cơ quan chức năng sớm có những biện pháp, phương án cụ thể để giải quyết tình trạng trên, tránh những trường hợp đáng tiếc xảy ra.
Đây là những hình ảnh được người dân ghi lại tại Hà Nội.
Theo đó, một chiếc xe bán tải mang biển kiểm soát 29C 78484 đã bất chấp tín hiệu băng qua đường ray khi xe lửa sắp đến.
Rất may, xe lửa chạy đến lúc xe bán tải vừa vượt qua nên không xảy ra tai nạn đáng tiếc.
Đề nghị cơ quan chức năng tại nơi ghi hình tìm hiểu và có biện pháp xử lý với chủ phương tiện.
Qua sự việc này, cơ quan chức năng khuyến cáo tới người dân không nên vượt đường ngang khi đèn đỏ đã bật sáng để tránh những trường hợp đáng tiếc xảy ra.